Sau thành phố Hồ Chí Minh thì máy ATM gạo miễn phí dành cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn đã xuất hiện tại thủ đô Hà Nội.
Theo thông tin từ ban tổ chức, việc phát gạo miễn phí sẽ kéo dài đến hết ngày 30 tháng 4.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Máy ATM gạo miễn phí được đặt tại Trung tâm Văn hóa phường Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy.
Thời gian phát gạo bắt đầu từ 8 giờ sáng đến 11 giờ trưa, chiều từ 14 giờ và kết thúc vào 17 giờ.
Hầu hết người dân đến nhận gạo đều đeo khẩu trang, được hướng dẫn rửa tay và qua bàn đăng ký để nhận gạo. Hôm nay tôi được đến đây để phát quà tặng này, tôi rất thấy là cảm ơn. Dù là nó nhỏ nhưng mà ý nghĩa rất lớn. Trong những cái lúc dịch bệnh như này mà được nhà nước mình và đảng, nói chung tất cả các ban ngành là hỗ trợ như này là chúng tôi rất là phấn khởi mà rất là mừng, miếng khi đói bằng gói.
Cùng với thông điệp chia sẻ yêu thương, không ai bị bỏ lại.
Phía sau, một số đơn vị trên địa bàn Hà Nội đã trích từ quỹ công đoàn cơ quan để cùng với Thái Hà Book chia sẻ những khó khăn với người nghèo khó trong lúc dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Chúng tôi đã thống nhất là sẽ trích cái quỹ từ thiện của nhà trường để ủng hộ 1 tấn gạo, cùng chung tay góp sức với bên công ty sách Thái Hà để phát tới cho những người còn hoàn cảnh, có những cái hoàn cảnh còn khó khăn, đặc biệt là những cái người mà mất cái nguồn thu nhập trong cái đợt dịch này, đại dịch này.
Trong ngày hôm qua là chúng tôi phát được cho
62 người và lượng gạo xuất ra là khoảng trên 2 tấn.
Và trong ngày hôm nay thì số lượng người đến nhiều hơn.
Do vậy là chúng tôi linh động trong việc phát gạo, tức là ngoài máy ATM ra thì chúng tôi để giải tỏa và để làm sao cái việc ngăn cách an toàn nhất thì chúng tôi đong sẵn mỗi một túi là 3 kg gạo và phát trực tiếp cho mọi người.
Theo thông tin từ ban tổ chức, tới đây sẽ mở rộng thêm máy ATM gạo miễn phí trên địa bàn một số quận của Hà Nội.
Đây là một việc làm rất thiết thực và có ý nghĩa, thể hiện tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của dân tộc, cũng như sự chung tay cùng Đảng, cùng nhà nước và chính phủ quyết tâm chiến thắng dịch bệnh.